Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trước Tết Nguyên đán năm 2020, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã họp cùng các doanh nghiệp.
Đặc biệt là 17 doanh nghiệp lớn về chăn nuôi để đồng hành cùng với người tiêu dùng giảm giá thịt lợn hơi ở mức phù hợp.
Đến nay, các doanh nghiệp này đã đưa giá lợn hơi bán ra thị trường xuống mức 72 đến 75 đồng một kg.
Dự báo với năng lực tái đàn như hiện nay, giá lợn hơi trong thời gian tới có thể xuống tới mức 60.000 đến 65.000 đồng một kg.